Và còn tại Hà Tĩnh, ngành y tế Hà Tĩnh đã kêu gọi người dân có liên quan đến các ca bệnh COVID-19.
Cần phải nhanh chóng liên hệ tới cơ sở y tế để được tư vấn và chỉ định biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Từ ngày 5 tháng 6, Hà Tĩnh đã ghi nhận 9 ca bệnh COVID-19 tại Thạch Hà và thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi xác định được các ca bệnh, ngành y tế cùng với địa phương, lực lượng chức năng.
Tiến hành điều tra dịch tễ, tổ chức truy vết các trường hợp tiếp xúc.
Hiện nay ngành y tế cùng với các địa phương, lực lượng chức năng đang tiếp tục truy vết thần tốc.
Những trường hợp tiếp xúc với các ca bệnh để cách ly và lấy mẫu xét nghiệm kịp thời.